Trong bối cảnh dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, ngày 28 tháng 7, Chủ tịch UBND tỉnh Cà Mau vừa ký công văn hỏa tốc.
Gửi các sở ban ngành, tỉnh, Ủy ban nhân dân huyện, thành phố Cà Mau về việc chấn chỉnh các hoạt động vận chuyển hàng hóa.
Và yêu cầu người dân hạn chế ra đường sau 18 giờ.
Theo đó, kể từ ngày 28 tháng 7 đến hết ngày 1 tháng 8, mọi người dân trên địa bàn tỉnh phải hạn chế tối đa ra đường.
Từ 18 h ngày hôm trước đến 5 h ngày hôm sau.
Quy định cũng nêu rõ, trừ các trường hợp làm nhiệm vụ theo quy định phòng chống dịch COVID-19, xe đưa đón công nhân.
Trước đó, tỉnh này cũng đã cấp phiếu ra đường quy định ngày cụ thể đối với người dân.
Tỉnh Cà Mau cũng tăng cường kiểm soát chặt hơn người dân ra đường không có lý do trong thời gian giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.